Thưa quý vị, trong lúc lái thuyền ra biển khai thác sò, ba ngư dân của Hà Tĩnh đã bị sóng đánh lật thuyền lênh đênh trên biển nhiều giờ trước khi được ứng cứu.
Rạng sáng nay, thuyền của anh Nguyễn Văn Tùng, chú ở huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh cùng với hai ngư dân khác là anh Nguyễn Văn Thuấn, chú tại huyện Cẩm Xuyên và anh Võ Đức Hùng, chú tỉnh Quảng Bình, ra biển khai thác sò ở khu vực Hòn Én, vùng biển giáp ranh với huyện Cẩm Xuyên và huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Cách đất liền khoảng 3 hải lý. Trong quá trình khai thác sò, thuyền của ba ngư dân bị sóng to gió lớn đánh chìm. Cả ba ngư dân đã ôm can nhựa lênh đênh trên biển.
Đến 9 giờ ngày hôm nay 25 tháng 9, người dân thôn Lê Lợi và thôn Xuân Thắng, xã Kỳ Xuân đã phát hiện và tổ chức cứu nạn đưa vào bờ an toàn. Hiện cả ba ngư dân tình trạng sức khỏe.